Tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với Bộ Xây dựng nhằm thống nhất cơ chế phối hợp về việc xem xét chính sách hỗ trợ phát triển nhà ở cho hộ nghèo, người có công và hộ nghèo ở một số vùng thường xuyên chịu tác động của thiên tai.
Dự buổi làm việc có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phạm Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Những năm qua, cơ chế chính sách hỗ trợ nhà ở cho người có công, hộ nghèo ở nông thôn, hộ nghèo ở một số vùng thường xuyên chịu tác động của thiên tai, nhà ở xã hội đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, chương trình hỗ trợ nhà ở cho hộ nghèo hiện đang nảy sinh nhiều bất cập. Do phương thức hỗ trợ cho không đã chuyển sang hỗ trợ vay tín dụng hoàn toàn, nên nhiều hộ nghèo e ngại không dám vay.
Bên cạnh đó, do điều kiện ngân sách hạn hẹp nên vấn đề nhà ở xã hội cho công nhân chưa đáp ứng được nhu cầu thực tiễn.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết, tới đây, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ phối hợp với Bộ Xây dựng, vận động các nguồn lực tập trung hỗ trợ xây nhà ở, công trình dân sinh cho người dân vùng khó khăn, đặc biệt là các địa phương thường xuyên bị thiên tai.
Sẽ kiến nghị chính phủ các giải pháp về chính sách để tháo gỡ khó khăn cho chương trình nhà ở xã hội hiện nay, nhằm giải quyết cơ bản nhu cầu nhà ở cho người thu nhập thấp.
nhân dịp này đoàn thanh niên cơ quan ủy ban trung mương mặt trận tổ quốc việt nam và bộ xây dựng đã ký kết chương trình phối hợp triển khai thí điểm xây dựng nhà ở công trình dân sinh cho đồng bào vùng lũ bị thiên tai
cơ quan ủy ban trung mương mặt trận tổ quốc việt nam đã ký kết chương trình phối hợp triển khai thí điểm xây dựng nhà ở công trình dân sinh cho đồng bào vùng lũ bị thiên tai